Brazil vào tháng 8 năm ngoái. Bước vào vòng loại nội dung sở trường 10m súng ngắn hơi nam trong ngày hôm qua, Đại tá Quân đội Nhân dân Việt Nam đã xuất sắc dẫn đầu khi thi đấu cùng 34 đối thủ với 581 điểm. Vào tới vòng chung kết, Hoàng Xuân Vinh tiếp tục vượt qua 5 đối thủ khác để tranh chấp.